Hôm nay là ngày 20 tháng 11, ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trong phóng sự mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả ngay sau đây.
Là một câu chuyện kể về một cô giáo 8 năm sống chung với căn bệnh ung thư.
Nhưng suốt thời gian đó cô không ngừng vươn lên.
Và đã là truyền cảm hứng sống tích cực cho rất nhiều người sống xung quanh mình.
2012 là tôi phát hiện ra bệnh. Năm.
2017 là tôi đã bắt đầu tái phát lại, di căn tại vùng.
Cho nên khiến tôi phải mổ đi mổ lại 3 lần trong vòng một tháng trời.
Nó làm cho cơ thể tôi là mất sức hoàn toàn.
Cho nên khi quay trở lại với công việc của tôi thì ảnh hưởng về cái đợt xạ trị.
Cho nên là cổ họng không nói được, sơ dây thanh quản, nói không thành tiếng.
Và nếu mà nói nhiều là tôi sẽ bị khô họng và sẽ bị.

Đã từng là một giáo viên dạy giỏi cấp huyện.
Nên sau khi mắc bệnh, cô giáo Thu càng khao khát sống để tiếp tục cống hiến như một giáo viên bình thường.
Cô bắt đầu tập nói nhiều hơn để có thể trở lại với bục giảng.
Cái tấm gương của cô Thu đã được rất nhiều những học sinh nghèo vượt khó.
Và những học sinh có hoàn cảnh khó khăn cũng đã tự nhìn cái tấm gương này để các em vươn lên.
Và đối với đồng nghiệp thì nhiều đồng nghiệp của chúng tôi.
Cũng thấy được cái sức lan tỏa của cô Thu như thế.
Thì họ cũng học tập và làm được rất nhiều những các cái việc tốt.
Với cô giáo Thu, được cống hiến, được lao động thì sẽ chiến thắng được bệnh tật.
Một cơ duyên đưa cô tiếp cận với khiêu vũ.
Và rồi sau khi rèn luyện thuần thục bộ môn này.
Ngoài việc trường lớp, cô đã tự tin mở những lớp dạy miễn phí.
Cho những người phụ nữ ở vùng quê Thọ Xuân.
Thu cũng là một người truyền lửa cho mọi người.
Thu nhen nhóm được rất nhiều ngọn lửa và đến bây giờ thì thực sự là.
Ở thị trấn Thọ Xuân này đã bùng lên cái ngọn lửa về khiêu vũ đấy ạ.
Vì thương học trò cho nên tôi cũng phải cố gắng để làm sao tìm được.
Một phương pháp dễ nhất, phù hợp nhất đối với đối tượng học sinh của mình.
Để truyền dạy cho các em được hiểu bài hơn, để các em học tập tiến bộ hơn.
Đó cũng là một cái niềm vui của tôi trong nghề nghiệp.
Cách nghĩ, cách sống tích cực của cô giáo Thu.
Thực sự đã không chỉ lan tỏa trong riêng tập thể.
Học sinh, giáo viên ở ngôi trường nhỏ Tây Hồ.
Mà còn cho bao người dân quê nơi vùng quê Thọ Xuân.
Nhân ngày 20 tháng 11, Ngày Nhà giáo Việt Nam, xin gửi lời chúc.
Đến cô giáo Thu và các thầy cô giáo khắp mọi miền trên cả nước.
Lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, mãi là người gieo tri thức.
Người truyền cảm hứng say mê học tập, sáng tạo cho học sinh và xã hội.